Xin chào quý vị và các bạn.
Từ khoảng đêm nay, bộ phận không khí lạnh mạnh ở phía Bắc sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh thành ở miền Bắc.
Kết hợp với rãnh gió tây ở trên cao nên thời tiết nhiều mây hơn, có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Riêng tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, vùng núi phía Bắc có thể có mưa, mưa rào.
Trời rét đậm rét hại trên diện rộng, vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá, mưa tuyết.
Nhiệt độ ngày mai cũng sẽ giảm nhanh dần.
Ngày đêm giao động từ 11 đến 22 độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Người dân các tỉnh thành phố Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cần chủ động phòng tránh rét đậm rét hại.
Trong đợt này, quý vị cần mặc quần áo đủ ấm với găng tay, quàng khăn, đội mũ bịt tai.
Và vào phòng kín khi bắt đầu cảm thấy lạnh.
Cần tránh tiếp xúc đột ngột với không khí lạnh.
Khi đi từ trong nhà ra ngoài, hãy mở cửa chậm để cơ thể thích nghi dần.
Tuyệt đối không dùng bếp than để sưởi ấm ở trong phòng kín, tránh xảy ra sự cố đáng tiếc.
Bên cạnh đó, các địa phương cần phải tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn các hộ chăn nuôi.
Che chắn, giữ ấm, chủ động dự trữ thức ăn, đảm bảo phòng chống đói rét cho gia súc gia cầm.
Che phủ, tưới nước, bón phân, giữ ẩm đối với sản xuất lúa, rau màu, cây cảnh cũng như là cây lâu năm.
Khu vực Trung Bộ chịu tác động của không khí lạnh.
Kết hợp với địa hình đón gió nên dọc các tỉnh thành giảm mạnh, trời rét.
Với nhiệt độ ngày đêm từ 12 đến 23 độ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế và từ 19 đến 29.
Độ ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trên biển khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, không mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rông.
Gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp 5, có lúc cấp 6.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 23 đến 28 độ và 24 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
Ngày nắng, gió nhẹ, trời rét, từ chiều tối 28 tháng 12 trời rét đậm.
Nhiệt độ từ 13 đến 20 độ.